Theo kết quả khảo sát mới nhất của Viện Thăm dò Dư luận Gallup, tỷ lệ tán thành công việc của Tổng thống Mỹ Donald Trump đạt mức 49%, tăng đáng kể so với mức 44% mà ông chủ Nhà Trắng nhận được trong cuộc khảo sát được thực hiện hồi đầu tháng này.
Kết quả khảo sát mới nhất của Viện Gallup ngày 24 tháng 3 cho biết tỷ lệ tán thành đối với công việc mà Tổng thống Mỹ Donald Trump đang làm đã tăng thêm 5 điểm.
Theo đó, đa số cử tri Mỹ cho rằng họ có cách nhìn tích cực về cách Tổng thống Donald Trump xử lý đối với dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 hiện nay.
Tỷ lệ ủng hộ 49% là mức cao nhất mà ông Donald Trump từng nhận được kể từ đầu nhiệm kỳ.
Ông Donald Trump lần đầu tiên đạt được tỷ lệ ủng hộ trên vào cuối tháng 1 vừa qua, ngay trước thời điểm ông được Thượng viện Mỹ tuyên bố trắng án trong phiên luận tội.